Theo thống kê của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho thấy, nhiều dịch bệnh đã gia tăng liên tục trong thời gian gần đây.
Như tay chân miệng, sốt xuất huyết, viêm hô hấp.
Chính vì thế, số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị tại các cơ sở y tế cũng tăng cao.
Bộ Y tế đã yêu cầu các bệnh viện cần tăng cường phòng dịch COVID-19.
Bảo đảm tuân thủ quy trình khám sàng lọc, không được phép để xảy ra lây nhiễm chéo.
Thời gian này, hầu hết các cơ sở y tế trên cả nước đều có lượng bệnh nhân đến khám và điều trị tăng lên.
Có nơi bệnh viện quá tải.
Số lượng bệnh nhân đông, nếu không kiểm soát tốt sẽ dễ xảy ra lây nhiễm chéo.
Nhất là quy trình sàng lọc, phòng dịch COVID-19 cần phải được bảo đảm.
Thì bác sĩ thì những các cái nhân viên phục vụ bảo vệ là cũng nhiệt tình nhắc nhở cho bệnh nhân đeo khẩu trang vào phòng dịch trong lúc này. Thì nói chung chúng tôi thì yên tâm để mà chữa trị thôi. Chúng tôi thiết lập hai phòng sàng lọc, hai phòng cách ly tại gần cổng ra vào, cổng số 1, cổng số 3, để nếu có những tình huống nào nghi ngờ thì chúng tôi sẽ đưa bệnh nhân vào đây để điều tra dịch tễ.
Không được phép để xảy ra lây nhiễm chéo COVID-19 trong cơ sở y tế.
Đó là yêu cầu của Bộ Y tế mà các cơ sở khám chữa bệnh phải tuân thủ nghiêm quy định.
Nhất là ở thời điểm lượng bệnh nhân đông đúc thì càng phải nâng cao cảnh giác.
Chúng tôi muốn.
Được phân công nhiệm vụ quan trọng nhất đó là tiếp nhận điều trị các bệnh nhân.
Với điều kiện thời tiết dễ nảy sinh vi khuẩn gây bệnh như hiện nay.
Thì dự báo số lượng bệnh nhân ở các cơ sở y tế sẽ còn tăng cao hơn.
Các bệnh viện cần tuyệt đối bảo đảm tuân thủ quy trình sàng lọc, phòng dịch nghiêm ngặt.
cảnh giác ở ngay trong đơn vị